Liên quan đến vụ đâm vợ tử vong tại trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Dư Văn Thanh.
trú tại huyện Lục Ngạn về hành vi giết người.
Như tin đã đưa vào trưa ngày 30 tháng 10 tại trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Thanh đã dùng dao để sẵn trong người đâm nhiều nhát vào người vợ là chị Lưu Thị Hiền.
Khiến chị tử vong và bố vợ là ông Lưu Văn Lửu bị thương nặng.
Sau khi gây án, Thanh đã đến cơ quan công an để đầu thú và giao nộp hung khí gây án.
Quá trình điều tra vụ việc, cơ quan công an xác định trong quá trình chung sống giữa hai vợ chồng Xanh.
Nảy sinh nhiều mâu thuẫn và ly thân từ năm hai nghìn mười.
Cũng trong năm đó, Thanh vay tiền của ông Lưu.
Mặc dù ông Lưu đã nhiều lần đòi nhưng Thanh chưa trả nên ông đã gửi đơn lên tòa án để giải quyết.
Đến ngày 30 tháng 10, khi ba người cùng đến tòa án để giải quyết thì xảy ra mâu thuẫn.
Dẫn đến việc Thanh dùng dao nhọn gây ra vụ thảm án.